Kính chào quý vị và các bạn.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, mưa rông được dự báo còn tiếp tục lặp lại trong đêm nay và sáng sớm mai.
Do ảnh hưởng của rãnh mây rông tầng thấp kết hợp với hoạt động của hội tụ gió ở mực 5.000 m còn duy trì.
Mưa rông lượng khá sẽ tập trung xuất hiện tại các tỉnh vùng núi Đông Bắc.
Sau đó trong ngày mai đến ngày 22 tháng 8, mưa sẽ giảm dần, chủ yếu về đêm và sáng tại một số tỉnh vùng núi.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn, sau đó tăng dần trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông trong đêm nay và sáng sớm mai.
Mưa với lượng lớn hơn sẽ tập trung ở các tỉnh vùng núi Tây Bắc.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ. Sau đó sang đến ngày 21 và ngày 22, mưa giảm dần trên khu vực, kéo theo nhiệt độ tăng nhẹ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An còn có khả năng lặp lại mưa rào và rông trong đêm nay và sáng sớm mai.
Cục bộ có điểm có mưa vừa, có thể kèm lốc, xét và gió mạnh trong cơn rông.
Sau đó mưa sẽ giảm nhanh, nhiệt độ cũng gia tăng lại.
Tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, thời tiết không có nhiều biến động khi nắng nóng diện rộng vẫn bao trùm trong cả 3 ngày tới.
Với mức nhiệt độ cao nhất là từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Đi tiếp với các tỉnh phía Nam miền Trung, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới không có quá nhiều biến động.
Nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với mức nhiệt độ cao nhất là từ 36 đến 38 độ, duy trì từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Các khu vực còn lại thì nắng nóng đỡ gay gắt hơn.
Tại các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, trong ngày mai, mưa rông còn xuất hiện nhiều nơi.
Do ảnh hưởng của gió Tây Nam kết hợp với hoạt động của đới gió đông trên tầng cao.
Có nơi mưa vừa đến mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to và rông.
Sang đến ngày 21 và ngày 22, mưa rông giảm bớt về cường độ, tập trung vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là từ 29 đến 32 độ và tăng nhẹ trong ngày 22.
Trong ngày mai, Nam Bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to và rông.
Nhiệt độ ban trưa là 30 ba mươi ba độ, cảm giác hơi oi nóng.
Sau đó sẽ tăng lên mức là 31 ba mươi bốn độ trong.